Thưa quý vị, ngày thứ hai của kỳ nghỉ lễ tiếp tục nắng nóng cực kỳ gay gắt.
Nhiều nơi xác lập mức nhiệt cao kỷ lục trong nhiều năm trở lại đây.
Vâng, Bắc Bộ có các địa điểm như là ở Hòa Bình, Yên Châu, Mai Châu, 41 độ C, nắng rát.
Ở miền Trung thì hầu khắp nắng nóng còn trên 41 độ C.
Đợt nắng nóng khắc nghiệt này diễn ra cùng một lúc ở cả ba miền và kéo dài trong 3 ngày tới mới có dấu hiệu giảm nhiệt.
Như vậy là mọi hoạt động ở ngoài trời nhất định thì cần phải hạn chế tối đa vào lúc ban trưa và đầu giờ chiều.
Việc đột ngột thay đổi môi trường nhiệt độ như là chúng ta ở trong phòng điều hòa bước ra ngoài.
Hay là khi chúng ta bơi và lên bờ thì cần phải đặc biệt lưu ý.
Việc đột ngột di chuyển giữa hai môi trường nhiệt độ chênh lệch cao sẽ rất ảnh hưởng đến thể trạng và sức khỏe.